Sau khi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm có ý kiến chỉ đạo giải quyết tình trạng không gian công cộng.
Ra bờ sông Sài Gòn, đoạn qua địa phận phường Thảo Điền, quận 2 bị các dự án khu biệt thự.
Rào chắn lấn chiếm thành đường nội khu. Mới đây, ghi nhận thực tế, các đơn vị này đã bước đầu.
Tháo rỡ rào chắn barrier trả lại không gian chung cho người dân.
Tuyến đường Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền có nhiều khu biệt thự nghỉ dưỡng bao bọc.
Dọc bờ sông Sài Gòn. Hiện tại một số nơi đã đồng loạt mở rào chắn, tháo dỡ các hạng mục.
Tiểu cảnh cây xanh trồng tự phát để không còn chặn lối đi của người dân khi tiếp cận bờ sông.
Sau hàng loạt phản ánh tình trạng bờ sông Sài Gòn đoạn đi qua địa phận phường Thảo Điền.
Bị lấn chiếm, các con hẻm bị ngăn lại thành đường nội khu của các dự án, khu biệt thự, nghỉ dưỡng.
Ủy ban nhân dân phường Thảo Điền đã có văn bản yêu cầu các chủ đầu tư dự án mở cửa.
Không chặn lối đi và không gian công cộng của người dân.
Ủy ban nhân dân quận 2 cũng đã giao phòng quản lý đô thị và phòng tài nguyên môi trường.
Lập đoàn kiểm tra xác minh hiện trạng và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm hành lang sông trên địa bàn.